Ủy ban nhân dân quận 5 thành phố Hồ Chí Minh vừa có buổi làm việc với hơn 100 thương nhân thuộc Trung tâm Thương mại Dịch vụ An Đông.
Xung quanh kiến nghị sửa chữa nâng cấp chợ để bảo đảm cho việc kinh doanh thuận lợi hơn.
Trung tâm thương mại An Đông sau 25 năm hoạt động, hầu hết các hạng mục xây dựng đều không còn phát huy tối đa công năng sử dụng.
Thực trạng nhếch nhác và xuống cấp của trung tâm thương mại An Đông là một phần nguyên nhân khiến doanh thu và lượng khách vãng lai có thời điểm giảm tới 70%.
Những bức xúc của các hộ kinh doanh được đưa ra tại cuộc họp với các ban ngành liên quan như thiết kế trang trí lại phần mặt tiền.
Mặt sau trung tâm, thay thế hệ thống âm thanh, lắp đặt hệ thống máy lạnh, dỡ bỏ bồn hoa phía trước.
Mặc dù tại cuộc họp, chính quyền và thương nhân đã có sự thống nhất về việc cải tạo sửa chữa trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, thắc mắc lớn nhất của các thương nhân là 3 năm trước gần 2.000 hộ kinh doanh đã đóng hơn 215 tỷ đồng.
Để được kinh doanh tại trung tâm thương mại An Đông nhưng không biết số tiền này đã được sử dụng vào việc gì.